Bà Phạm Bích Hường ở khu tập thể Kim Liên, gần với nơi xảy ra vụ cháy nhà thương tâm ở ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội ngày 21 tháng 4.
Trước, bên cạnh nhà đã có nhiều vụ cháy xảy ra.
Chính vì vậy, công tác phòng cháy chữa cháy tại nhà luôn được ông và gia đình chú trọng.
Chiếc bình cứu hỏa này luôn được ông lau chùi và kiểm tra các van để có thể dùng khi cần thiết.
Cái đặc thù của phố cổ thì nhà ống của thời xa xưa để lại và có những ngõ hẻm rất là nhỏ, dài, được thoát hiểm rất khó khăn.
Thế trong cái nhu cầu của sinh sống của người dân thì người ta cơi nới hoặc người ta bưng bít lại những cái đường đi lối lại.
Hoặc những cái phương tiện mà để khi có xảy ra những hỏa hoạn để kịp thời ứng cứu thì nó rất khó khăn.
Cho nên là đấy cũng là những nguyên nhân chủ yếu để mà gây lên những vụ hỏa hoạn mà mang tính chất gọi là ảnh hưởng đến mức độ gọi là tính mạng, tài sản con người.
Đó là thực tế ở những khu trung.
Cư, tập thể hoặc nhà dân cũ.
Còn tại các khu dân cư, nhà ở thường được thiết kế xây dựng theo dạng hình ống liền kề, san sát nhau, không đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy, chữa cháy, không có lối thoát nạn dự phòng, không có giải pháp ngăn cháy lan.
Việc không có lối thoát hiểm khi có hỏa hoạn xảy ra đã khiến cho nhiều vụ cháy dù không lớn về mức độ nhưng lại gây thiệt hại lớn về người.
Hơn nữa, các vụ cháy ở khu dân cư thường xảy ra vào thời điểm ban đêm.
Lúc này các nạn nhân ngủ say nên khi phát hiện cháy thì ngọn lửa đã bùng lên dữ dội.
Mặc dù công tác tuyên truyền về phòng cháy chữa cháy hàng năm vẫn được triển khai mạnh mẽ.
Tuy nhiên, ý thức chấp hành về quy định an toàn phòng cháy chữa cháy của chủ gia đình, chủ cơ sở kinh doanh còn hạn chế.
Hơn nữa, công tác quản lý nhà nước về phòng cháy chữa cháy đối với các nhà ở hộ gia đình, nhà ở kết hợp kinh doanh còn lơ là, chủ quan, thiếu chặt chẽ nên cũng có nguy cơ cháy nổ cao. Người dân nên thứ nhất là trang bị cho mình cái kiến thức cơ bản về phòng cháy cháy, là ví dụ như là tham gia các cái lớp tập huấn.